Mới đây, Chính phủ đã đồng ý với đề xuất cấp điểm giấy phép lái xe của Bộ Công an đưa ra trong dự án luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Nếu vi phạm, lái xe sẽ bị trừ một số điểm nhất định và khi bị trừ hết, lái xe sẽ phải thi lại từ đầu.
Biện pháp này được kỳ vọng sẽ góp phần nâng cao nhận thức, hành vi của người tham gia giao thông.
Vậy đề xuất này khi đi vào thực tiễn sẽ triển khai cụ thể như thế nào?
Xin mời quý vị và các bạn theo dõi ghi nhận sau đây của chúng tôi.

muốn thực hiện cái hệ thống này thì nó sẽ đòi hỏi chúng ta có một cái cơ sở dữ liệu tương đối lớn
Về cơ sở hạ tầng để mọi người có thể dễ dàng truy cứu tại bất kỳ lúc nào để ngăn chặn sai phạm, phòng ngừa tiêu cực. Muốn thực hiện cái hệ thống này thì nó sẽ đòi hỏi chúng ta có một cái cơ sở dữ liệu tương đối lớn và phải được truy cập dễ dàng mọi lúc mọi nơi.
Chúng tôi đang tiến hành và sẽ triển khai đồng bộ cái phần mềm xử lý vi phạm.
Tức là khi mà cái phần mềm này ra đời.
Hoạt động trên phạm vi toàn quốc.
Thì toàn bộ cái phương tiện vi phạm hoặc là cái giấy phép lái xe của người vi phạm.
Thì đã có trong dữ liệu này.
Theo đề xuất này, nếu bị trừ hết điểm giấy phép lái xe sẽ hết hiệu lực.
Tài xế sẽ phải học và thi cấp lại giấy phép lái xe.
Do đó nếu triển khai trong thực tế.
Chắc chắn sẽ giúp nâng cao ý thức của mỗi cá nhân khi tham gia giao thông.